Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác phòng chống ngập úng cũng như trữ nước phục vụ canh tác nông nghiệp tại hai tỉnh Ninh Bình và Nam Định.
Hiện tại lượng mưa trên địa bàn hai tỉnh Ninh Bình và Nam Định giao động từ 9,3 mm đến 84 mm.
Theo đánh giá, đây là lượng mưa thích hợp để gieo cấy vụ mùa.
Tuy nhiên do vừa trải qua đợt nắng nóng trên diện rộng nên mực nước tại các trạm bơm vẫn ở dưới mức thiết kế.
Chính vì vậy, Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương không chủ quan, cần cẩn trọng trong việc điều tiết nước phục vụ canh tác, vì ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 vẫn còn rất lớn.
Thứ nhất là cần phải rà soát lại tất cả những cái công trình tiêu úng như các trạm bơm tiêu, các cống tiêu và các trục tiêu để đảm bảo mà khi cần tiêu chúng ta có thể nói là sẵn sàng.
Chúng tôi cũng đề nghị các địa phương là mặc dù có thể là hiện nay thì mưa ở mức độ là nhỏ, nhưng mà cần phải rất chủ động trong cái việc.
Là tiêu nước đệm để khi.
Mà đề phòng mưa lớn xảy ra thì chúng ta có thể hoàn toàn chủ động trong cái việc là tiêu úng trong cái vụ mùa năm nay.
Tổng cục Thủy lợi cũng yêu cầu các địa phương cần theo dõi sát dự báo mưa, tổ chức ứng trực suốt ngày đêm tại các công trình, sẵn sàng vận hành công trình để tiêu úng khi có mưa lớn.
Đặc biệt trong thời điểm hiện nay, khi lúa mới gieo xạ nên chịu úng ngập kém.